Tổng công ty Cơ khí Giao thông Vận tải Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên Samco.
Vừa có báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về dự kiến tổ chức lễ khai trương chính thức đưa bến xe miền Đông mới.
Hoạt động trong khoảng thời gian từ ngày 19 đến ngày 26 tháng 4 năm 2020.
Theo Tổng công ty Cơ khí Giao thông Vận tải Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên Semco.
Đến nay, tổng công ty đã hoàn thành việc nghiệm thu, đưa vào sử dụng dự án đầu tư xây dựng bến xe miền Đông mới giai đoạn 1.
Đồng thời, đã lắp đặt xong các trang thiết bị cần thiết bên trong và ngoài nhà ga của bến xe.
Theo quy chuẩn của Bộ Giao thông Vận tải.
Trong giai đoạn 1, bến xe mới sẽ phục vụ vận tải hành khách chủ yếu đi từ tp hcm đến các tỉnh thành.
Từ Quảng Trị trở ra các tỉnh phía Bắc.
Giai đoạn 2, bến xe miền Đông mới sẽ lần lượt phục vụ hành khách đi các tuyến đường.
Từ các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên trở vào thành phố Hồ Chí Minh.